Liên quan đến chuỗi lây nhiễm Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng, từ ngày 26 tháng 5 đến nay.
Thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận 219 trường hợp nhiễm mới.
Tại tỉnh Bình Dương cũng vừa có một bệnh nhân liên quan đến ổ dịch này.
CDC Bình Dương vừa ra thông báo khẩn tìm những người có liên quan đến bệnh nhân này.
Bệnh nhân này sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh, làm quản lý xây dựng dự án khu dân cư An Phát.
Có địa chỉ tại đường Bùi Thị Xuân, khu phố Tân Phú, phường Tân Bình, thành phố Dĩ An.
Ngành y tế Bình Dương đã điều tra truy vết được 47 trường hợp F1 đã đưa đi cách ly tập trung.
Và lấy mẫu xét nghiệm chờ kết quả, cách ly y tế và phun thuốc khử khuẩn tại các địa điểm liên quan đến ca bệnh.
Đồng thời thông báo những ai đã đến các địa điểm đang hiển thị trên màn hình.
Trong khoảng thời gian sau đây đến ngay cơ sở y tế địa phương để thực hiện khai báo y tế.